Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết nếu Ukraine leo thang xung đột nhập khẩu nông sản.
Ba Lan sẽ mở rộng danh sách hàng hóa Ukraine bị cấm.
Thủ tướng Ba Lan nói thêm rằng nước này không đồng ý với bất kỳ thủ tục, quy định, pháp lệnh hoặc là vụ kiện nào chống lại họ.
Về phần mình, Bộ trưởng Ba Lan phụ trách các vấn đề EU cho rằng sự hỗ trợ của Ba Lan dành cho Ukraine có thể giảm đi.
Trong bối cảnh cuộc khủng hoảng về nhập khẩu nông sản của Ukraine.
Trước đó, người phát ngôn chính phủ Ba Lan thừa nhận Ba Lan có khả năng sẽ cắt hỗ trợ tài chính cho những người Ukraine đang tìm nơi trú ẩn do cuộc xung đột đang diễn ra với Nga.
Ukraine đã nộp đơn lên Tổ chức Thương mại Thế giới để được tham vấn về lệnh cấm vận nông sản của một số nước thành viên EU.
Và sẵn sàng áp dụng lệnh cấm nhập khẩu một số hàng hóa từ Ba Lan, Slovakia và Hungary.